Sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp xã giao ngài Azaz Pierre Nasser Benford, Thứ trưởng Ngoại giao nước Cộng hòa Haiti.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh Việt Nam coi trọng và mong muốn mở rộng.
Làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác với Haiti, tiếp tục cụ thể hóa những thỏa thuận đã đạt được trong.
Chuyến thăm song phương trước đây về nông nghiệp, thủy sản, viễn thông, sản xuất hàng tiêu dùng.
Xây dựng cơ sở hạ tầng, tiếp tục ủng hộ lẫn nhau tại các tổ chức quốc tế, diễn đàn song phương và.
Đa phương. Trong thời gian tới, để tăng cường quan hệ giữa Việt Nam và Haiti nói chung và giữa lực.
Lượng thực thi pháp luật hai nước nói riêng, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị các cơ quan chức năng.
Haiti có biện pháp đảm bảo an ninh an toàn cho doanh nghiệp và công dân Việt Nam đang sinh sống.
Làm việc tại Haiti, đồng thời tăng cường trao đổi đoàn các cấp giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan.
Pháp luật của Haiti để nâng cao hiểu biết lẫn nhau, tìm hiểu và mở rộng các nhu cầu hợp tác trên.
Lĩnh vực an ninh cảnh sát. Đặc biệt, Bộ Công an Việt Nam sẽ nghiên cứu khả năng ký kết các văn.
Bản hợp tác với các cơ quan chức năng của Haiti nhằm tạo cơ sở cho quan hệ hợp tác trong phòng.
Chống tội phạm giữa hai nước. Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã dành thời gian tiếp.
Ngài Azad Pirie Nasser Benford bày tỏ vui mừng về những nội dung trao đổi thống nhất trong buổi.
Tiếp, đồng thời khẳng định trên cương vị của mình sẽ trở thành cầu nối cho quan hệ hợp tác giữa các.
Cơ quan thực thi pháp luật nước Cộng hòa Haiti với Bộ Công an Việt Nam trong thời gian tiếp theo.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác tổ chức Ngày hội toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2022, triển khai kế hoạch chương trình nâng cao chất lượng hiệu quả.
Thực hiện tiêu chí an ninh trật tự trong xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2021 2025 và xây dựng.
Thí điểm công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị trên toàn quốc.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Năm 2022, lực lượng công an đã chủ động phối hợp với các ban ngành đoàn thể, tham mưu với các cấp.
Chính quyền, ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo.
Vệ an ninh Tổ quốc cung cấp, chỉ đạo và tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đạt.
Hiệu quả thiết thực, nhiều đơn vị địa phương đã có sáng tạo trong tổ chức ngày hội với sự đổi.
Mới về nội dung, hình thức phù hợp với tình hình, điều kiện, hoàn cảnh của địa phương, tạo sức lan.
Tỏa thu hút sự tham gia của đông đảo nhân dân, góp phần tích cực thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an.
Ninh trật tự ở cơ sở. Bên cạnh đó, công an các đơn vị địa phương đã tổ chức các hoạt động khám.
Chữa bệnh, phát thuốc miễn phí cho nhân dân, thăm hỏi và tặng hơn 35.000 xuất quà trị giá hơn
Tỷ đồng cho các cá nhân, gia đình chính sách, gương điển hình tiên tiến, các mô hình hoạt động.
Hiệu quả, qua đó tạo khí thế thi đua sôi nổi, thực sự là ngày hội của nhân dân. Phát biểu tại hội.
Nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu thời gian tới để tiếp tục thực hiện hiệu quả ngày hội, công an.
Các đơn vị địa phương cần tập trung tuyên truyền hướng dẫn để mọi tầng lớp nhân dân tích cực tham.
Gia đấu tranh tố giác tội phạm, chủ động phòng ngừa, đấu tranh các loại tội phạm hình sự, các hành.
Vi vi phạm pháp luật, thường xuyên đổi mới hình thức tổ chức, đảm bảo phù hợp và đáp ứng yêu cầu.
Nhiệm vụ, điều kiện hoàn cảnh cụ thể của từng địa bàn dân cư, cơ quan doanh nghiệp, cơ sở.
Giáo dục. Mọi chủ trương, biện pháp, kế hoạch vận động nhân dân tham gia ngày hội toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, phải hợp lòng dân, vừa sức dân, vì lợi ích của nhân dân.
Tại hội nghị, Bộ Công an cũng đã trao tặng bằng khen cho các tập thể và cá nhân có thành tích.
Xuất sắc trong công tác tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm.
2022. Sáng nay, trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 đã tổ chức lễ ra quân cho gần 1.000 học viên.
Khóa K58S đi thực tế từ ngày 21 tháng 11 đến ngày 11 tháng 12 năm 2022 tại ba xã thuộc huyện Nho.
Quang, tỉnh Ninh Bình. Thực tế nhằm củng cố kiến thức của các học viên có điều kiện so sánh.
Đối chiếu bài học ở trường với thực tế cuộc sống. Thông qua.
Tham gia các hoạt động lao động, sản xuất, công tác dân vận ở địa bàn cơ sở, tạo điều kiện cho học viên.
Gắn bó với nhân dân, tham gia công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở, đồng thời giúp học viên.
Trong nhà trường thực hiện học đi đôi với hành, lý luận gắn với thực tiễn, tăng cường mối quan hệ.
Phối hợp giữa nhà trường với chính quyền, công an địa phương, góp phần nâng cao chất lượng công tác.
Đào tạo, xây dựng hình ảnh và ấn tượng tốt đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, thời điểm những tháng cuối năm như hiện nay, nguy cơ cháy luôn thường trực.
Trong các khu dân cư. Nhìn nhận từ nhiều vụ cháy nghiêm trọng xảy ra gần đây cho thấy thì phần lớn.
Nguyên nhân là bởi người dân còn thiếu kỹ năng xử lý ngay từ lúc mới phát sinh sự cố.
Và từ thực tế đó thì mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy, điểm chữa cháy công cộng.
Đang là những cách làm sáng tạo mà công an các địa phương đang xây dựng và từng bước nhân rộng lan tỏa.
Mục đích lớn nhất đó là mọi sự cố cháy nổ được người dân phát hiện xử lý nhanh chóng kịp thời.
Từ ban đầu, không để xảy ra thương vong về người. Và quan trọng hơn hết là công tác phòng ngừa được.
Làm tốt ngay từ mỗi người dân, mỗi hộ gia đình.
Tình huống giả định một nhà dân bốc cháy, chuông báo cháy báo động toàn bộ các nhà xung quanh.
Hàng xóm ngay lập tức lao vào phá cửa, đưa ngay nạn nhân mắc kẹt ở tầng 1.
Thoát ra ngoài. Trên ban công, hai người mắc kẹt cũng được các hộ dân hỗ trợ thoát nạn sang nhà bên cạnh.
Thông tin vụ cháy nhanh chóng được chuyển tới lực lượng công an.
Những buổi diễn tập như thế này giúp tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy chủ động khi có sự cố xảy ra.
Từ cái vấn đề được tuyên truyền, được nhận thức, mình có nhận thức, mình trở thành ý thức.
Mà có ý thức thì cái gắn kết, cái đoàn kết, tình cảm đoàn kết ngày càng gắn chặt hơn.
Cái mô hình này rất hay cho nên cần phải nhân.
Càng rộng càng tốt, càng sớm càng tốt.
Địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, 7 trên 7 khu phố của phường Tân Hưng Thuận, quận 12.
Đã triển khai mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Tập trung ở các ngõ hẻm sâu, xe chữa cháy không thể tiếp cận như thế này.
Nhận thấy lợi ích thiết thực, riêng địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đến nay đã thành lập được hơn 600 tổ liên gia.
Và 590 điểm chữa cháy công cộng.
Nhiều vụ cháy đã được tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy xử lý rất hiệu quả.
Trong thời gian vừa qua thì Thành phố Hồ Chí Minh đã phát động và triển khai rất là quyết liệt các cái mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Đặc biệt là xác định cái thời gian vàng trong công tác chữa cháy.
Nghĩa là phải dưới 5 phút từ khi xảy ra cháy, phải huy động mọi nguồn lực, tối đa lực lượng phương tiện.
Công an các địa phương cần phải tích cực hơn nữa trong tác tuyên truyền, phổ biến và hướng dẫn người dân ở các khu phố.
Đặc biệt là đối với các hộ gia đình nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh để họ cùng đồng thuận và hiểu được bản chất cái ý nghĩa.
Thì họ sẽ tham gia vào các tổ liên gia đó.
Và cũng chính đó, quá trình đó chính là bảo vệ tính mạng tài sản của chính các hộ gia đình đó.
Và khi các hộ gia đình được bảo vệ tài sản tính mạng rồi thì xã hội sẽ bình yên.
Toàn quốc hiện có hơn 2.000 tổ liên gia an toàn về phòng cháy chữa cháy và hơn 1.900 điểm chữa cháy công cộng.
Cho thấy nỗ lực rất lớn của lực lượng công an trong tuyên truyền, hướng dẫn, đồng hành cùng người dân.
Lan tỏa tinh thần tự giác, đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy từ mỗi khu dân cư, mỗi hộ gia đình.